Tháng 1. Hà Nội đang triển khai phương án đáp ứng 100.000 ca nhiễm Covid-19. Thành phố Thanh Hóa nói gì về thông tin cấm công dân về quê ăn Tết? Thành phố Hồ Chí Minh lập đoàn kiểm tra đột xuất việc mua bán kit xét nghiệm.
Covid-19. Nhiễm Omicron có dấu hiệu gì, trải qua những giai đoạn nào? Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin Covid-19 trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay tại Việt Nam.
Tính từ 16 h ngày 4 tháng 1 đến 16 h ngày 5 tháng 1.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 17.017 ca nhiễm mới.
Trong đó có 20 ca nhập cảnh và 16.997 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 2.168 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh thành phố, có 12.299 ca trong cộng đồng.
Một số tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.505 ca, Tây Ninh 862 ca, Hải Phòng 792 ca, Khánh Hòa 782 ca, Bình Định 735 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 448 ca, Cao Bằng 22 ca, Hà Tĩnh 21 ca, Con Tum 12 ca, Lai Châu 12 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là thành phố Hồ Chí Minh giảm 216 ca.
Đắk Lắc giảm 94 ca và Tây Ninh giảm 54 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Trà Vinh tăng 380 ca, Cà Mau tăng 237 ca, Vĩnh Long tăng 226 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận 7 ngày qua là 16.133 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 25 ca mắc covid mười chín.
Do biến thể Omicron đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1, Quảng Nam 14, Thành phố Hồ Chí Minh 6, Hải Dương 1, Hải Phòng 1 và Thanh Hóa 2.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam đã có 1.817.721 ca nhiễm, đứng thứ 30 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 18.424 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.811.836 ca.
Trong đó có 1.433.229 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 505.971 ca, Bình Dương 291.120.
Bảy ca, Đồng Nai 98 286 ca, Tây Ninh 79 699 ca, Hà Nội 56 735 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 22.662 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.436.046 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.257 ca, số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 4 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 5 tháng 1.
Ghi nhận 230 ca tử vong.
Tại tp hcm 25 ca, trong đó có 5 ca tử vong từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Nai 30 ca, An Giang 17 ca, Tây Ninh 17 ca, Bình Dương 15 ca, Vĩnh Long 14 ca, Hà Nội 12 ca, Long An 11 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 10 ca, Sóc Trăng 9 ca, Đồng Tháp 9 ca, Kiên Giang 9 ca, Cần Thơ 9 ca, Tiền Giang 8 ca, Trà Vinh 7 ca, Cà Mau 7.
Huế 2 ca, Khánh Hòa 2 ca, Bình Thuận 2 ca, Hậu Giang 2 ca, Hải Dương 2 ca, Đắk Lắc 1 ca, Ninh Thuận 1 ca, Hòa Bình 1 ca và Lâm Đồng 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 221 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 33.475 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Những ngày vừa qua, số ca mắc mới mỗi ngày tại Hà Nội liên tiếp đạt đỉnh.
Đáng chú ý, tối ngày 4 tháng 1, số ca ghi nhận đã lên đến hơn 2.500 ca.
Trước tình trạng này, ông Chu Ngọc Anh.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho biết đang triển khai phương án đáp ứng 100.000 ca nhiễm.
Kế hoạch chống dịch cụ thể của Hà Nội là gì?
Ngay bây giờ, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Phát biểu tại hội nghị chính phủ với địa phương, ông Chu Ngọc Anh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hà Nội cho biết đang quyết liệt thực hiện mục tiêu kép.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19, chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, đảm bảo an sinh xã hội, hỗ trợ thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Chủ tịch Hà Nội cho biết, thành phố đang triển khai phương án đáp ứng 100.000 ca nhiễm trên địa bàn.
Trong đó huy động các bệnh viện trung ương, bộ, ngành và bệnh viện tư nhân tham gia điều trị người covid mười chín.
Thành lập hơn 3.200 tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm COVID-19 tại nhà trên 17.000 người.
Thành phố cũng huy động nhân lực từ mạng lưới thầy thuốc trẻ, sinh viên các trường khối ngành y.
Triển khai ATM oxy y tế và các hoạt động điều phối sẵn sàng đáp ứng y tế.
Đối với các trường hợp điều trị tại nhà.
Thưa quý vị.
Có lẽ những người con xa nhà đều mong mỏi được về nhà đón Tết sau những ngày tháng làm việc nơi đất khách.
Tuy nhiên, do những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Những mong ước tưởng như là chính đáng này lại trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Tại Thanh Hóa, chính quyền thành phố vừa có thư ngỏ, trong đó khuyến cáo người dân vận động con em.
Người thân sinh sống, học tập, công tác xa quê, tạm thời không về quê nếu không thực sự cần thiết, nhất là dịp Tết.
Theo nội dung thư ngõ, hiện nay tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố Thanh Hóa đang diễn biến phức tạp khó lường.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng có chiều hướng gia tăng với nhiều ổ dịch phức tạp xuất hiện.
Từ các nhà máy, chợ, siêu thị, bệnh viện, trường học đến khu dân cư.
Trước tình hình trên, với phương châm bảo vệ sức khỏe tính mạng nhân dân là trên hết.
Trước hết, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Thanh Hóa.
Đã kêu gọi các tầng lớp nhân dân trên địa bàn tích cực vận động và thông báo cho con em.
Người thân trong gia đình đang sinh sống, học tập, công tác xa quê biết được tình hình phức tạp của dịch bệnh.
Tại địa phương và tạm thời không trở về quê nếu không thực sự cần thiết.
Nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Thành phố Thanh Hóa đề nghị các tầng lớp nhân dân nêu gương, tự giác chấp hành và vận động người thân.
Bạn bè chấp hành nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín, hạn chế tối đa việc đi lại.
Thăm hỏi, chúc Tết, liên hoan, gặp mặt và các hoạt động tập trung đông người vì sự an toàn của mình và mọi người.
Liên quan đến nội dung trên, ông Nguyễn Việt Hùng, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Thanh Hóa khẳng định.
Đây là thư ngõ của Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Thanh Hóa.
Gửi cho cán bộ nhân dân trên địa bàn thành phố.
Đây không phải là cấm mà là thư kêu gọi tới những người sinh sống trên địa bàn thành phố.
Có người thân đang học tập, công tác xa quê trong và ngoài nước, thông báo cho người thân biết tình hình dịch ở địa phương, ông Hùng cho biết.
Cũng theo ông Nguyễn Việt Hùng, vừa qua tỷ lệ công dân Thanh Hóa từ các tỉnh thành khác về bị mắc Covid-19 nhiều.
Việc mắc Covid-19 trước hết ảnh hưởng trực tiếp đến người bệnh, những người thân trong gia đình và cộng đồng.
Đây là khuyến cáo, thành phố không có chủ trương cấm và không thể cấm người dân đi lại được.
Khuyến cáo là để người dân giữ sức khỏe trước hết cho bản thân, cho người thân và cho cộng đồng.
Ông Hùng khẳng định.
Ông Lương Ngọc Trương, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa cho biết.
Theo quy định của tỉnh Thanh Hóa, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 từ vùng vàng, vùng cam và vùng đỏ về thì cách ly 7 ngày tại nhà.
Liên quan đến việc mua bán kit test COVID-19, mới đây, UBND tp Hcm có văn bản gửi các cơ quan liên quan.
Về tăng cường kiểm tra việc nhập khẩu, kinh doanh, mua sắm các loại kit xét nghiệm nhanh và xét nghiệm RT-PCR.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trao thanh tra thành phố thành lập đoàn thanh tra kiểm tra đột xuất.
Việc mua bán, sản xuất kinh doanh, nhập khẩu, sử dụng kit xét nghiệm nhanh và xét nghiệm PCR xác định covid 19.
Tại một hoặc một số đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đồng thời, phối hợp hỗ trợ theo dõi đôn đốc các sở ban ngành, các đơn vị có liên quan tăng cường kiểm tra việc nhập khẩu.
Kinh doanh các loại kit xét nghiệm nhanh và xét nghiệm RT-PCR đảm bảo chính xác, khách quan, công khai, dân chủ, tránh trùng lập.
Không làm cản trở hoạt động bình thường của tổ chức, cá nhân là đối tượng kiểm tra.
Ủy ban nhân dân thành phố giao cho Sở Y tế yêu cầu các cơ sở y tế công lập trực thuộc rà soát về quy trình.
Thủ tục mua sắm, về chất lượng giá, tư cách pháp nhân theo đúng quy định, tập trung vào giá xét nghiệm.
Và giá dịch vụ xét nghiệm đang thực hiện tại các công ty cung ứng, các cơ sở sử dụng các loại xét nghiệm.
Sở Y tế tiếp tục xây dựng kế hoạch kiểm tra, giám sát việc chấp hành các quy định pháp luật trong công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn trong năm 2022, trong đó tập trung kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh, nhập khẩu trang thiết bị.
Vật tư y tế, phương tiện phòng chống dịch, đặc biệt là các loại kit xét nghiệm, giá xét nghiệm và giá dịch vụ xét nghiệm.
Tăng cường kiểm tra giám sát để phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Lợi ích nhóm trong công tác mua sắm, đấu thầu thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế, phương tiện phục vụ phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân tp Hcm giao công an thành phố kiểm tra, xác minh việc đăng tải các thông tin liên quan đến mua.
Bán thuốc điều trị COVID-19 đang thử nghiệm lâm sàng, thuốc, trang thiết bị, vật tư y tế, phương tiện.
Phục vụ phòng chống dịch không có nguồn gốc xuất xứ thông qua mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác.
Riêng Ủy ban Nhân dân quận, huyện và thành phố Thủ Đức thực hiện kiểm tra giám sát tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Tránh lãng phí thất thoát kit xét nghiệm, trang thiết bị y tế, xử lý khắc phục ngay các tồn tại liên quan đến việc tổ chức xét nghiệm và tiêm vaccine phòng COVID-19.
Mặc dù được nhiều nơi ghi nhận là chỉ gây bệnh nhẹ, nhưng làn sóng Omicron vẫn đang khiến nhiều nước chật vật đối phó.
Các nghiên cứu cho thấy Omicron gây ra triệu chứng nhẹ hơn với các biến thể khác nhưng lại có thời gian ủ bệnh ngắn hơn.
Nhiễm Omicron có dấu hiệu gì? Bệnh nhân nhiễm biến thể này sẽ trải qua những giai đoạn nào?
Câu trả lời sẽ có trong phần tiếp theo của bản tin ngày hôm nay.
Theo một bài viết trên The Sun, người nhiễm Omicron thường trải qua 5 giai đoạn.
Giai đoạn 1 là tiếp xúc với người bị nhiễm bệnh.
Có thể bạn sẽ không biết rõ khi nào mình nhiễm COVID-19 vì bạn gặp gỡ với nhiều người và đến nhiều nơi.
Nhưng nguy cơ nhiễm virus sẽ gia tăng.
Nếu bạn ở trong phòng kín, kém thông gió với người mang mầm bệnh.
Giai đoạn 2 là khoảng 2-3 ngày mà không có triệu chứng nào xuất hiện.
Omicron được cho là có thời gian ủ bệnh ngắn hơn nhiều so với biến thể Delta hoặc Alpha.
Vì vậy bạn có thể sẽ thấy các triệu chứng xuất hiện sớm hơn, khoảng sau 2 ngày tiếp xúc với virus.
Trong khoảng thời gian ủ bệnh này, hầu hết mọi người sẽ không có triệu chứng.
Tất nhiên, một số người sẽ không có bất kỳ triệu chứng nào trong toàn bộ quá trình nhiễm bệnh.
Giai đoạn 3 là khi các triệu chứng bắt đầu xuất hiện.
Mỗi người đều có sức đề kháng khác nhau và sẽ trải qua các triệu chứng ban đầu khác nhau.
Nhưng những triệu chứng thường thấy nhất của Omicron là đau lưng dưới, đổ mồ hôi ban đêm và ngứa họng.
Những triệu chứng khác của người nhiễm biến chủng Omicron là đau đầu, đau cơ, chảy nước mũi, hắt hơi, buồn nôn và chán ăn.
Giai đoạn 4 là xét nghiệm.
Khi các triệu chứng xuất hiện, thường người dân sẽ tiến hành xét nghiệm nhanh trước.
Sau đó làm xét nghiệm PCR nếu kết quả xét nghiệm nhanh dương tính.
giai đoạn năm
Năm là cách ly nếu có kết quả xét nghiệm dương tính hoặc từ khi có triệu chứng.
Tất nhiên, nếu bạn thấy không khỏe và không muốn chủ quan, bạn có thể tự cách ly tại nhà.
Tại Anh, nếu bị mắc Covid-19, bạn phải ở trong nhà trong 7 ngày.
Nếu bạn có kết quả test nhanh âm tính cách nhau 24 giờ và ngày thứ sáu và ngày thứ bảy thì bạn có thể dừng cách ly.
Tuy nhiên, F có thể bỏ lỡ tất cả những giai đoạn này và chỉ cho kết quả dương tính khi xét nghiệm định kỳ hoặc ngẫu nhiên.
Tại thời điểm đó, bạn đang ở giai đoạn 4.
Và sẽ phải cách ly cho đến khi có kết quả xét nghiệm âm tính, ngay cả khi bạn không có triệu chứng.
Khi các trường hợp COVID-19 tiếp tục gia tăng trong bối cảnh sự lây lan của biến thể Omicron.
Các chuyên gia đang khuyến khích người dân tiêm tăng cường vaccine phòng COVID-19.
Vậy mất bao lâu để mũi tăng cường này có hiệu quả?
Cho đến nay, không thể biết chính xác thời điểm tăng cường vaccine phòng COVID-19 có hiệu lực hoàn toàn.
Các chuyên gia cho hay, không chắc chắn bạn sẽ được bảo vệ thêm ngày sau khi tiêm liều tăng cường.
Bởi thông thường cần mất vài ngày hoặc vài tuần để các tế bào nhớ tạo ra nhiều kháng thể hơn.
Tuy nhiên, có thể giữa tuần đầu tiên và tuần thứ hai.
Cơ thể bắt đầu có sự gia tăng đáng kể khả năng bảo vệ của mũi tiêm tăng cường.
Tiến sĩ Amesh A. Adalja, Trung tâm An ninh Y tế Johns Hopkins, đồng ý rằng hầu hết mọi người sẽ có một tác động tích cực.
Từ mũi tiêm tăng cường trong vòng một tuần, nhưng hiệu quả đầy đủ sẽ xuất hiện sau 2 tuần.
Theo dõi những người tham gia thử nghiệm.
Vaccine Pfizer trong 100 ngày sau khi tiêm vaccine cho thấy tác dụng tích cực của tiêm tăng cường có thể bắt đầu ngay sau 7 ngày.
Trong thử nghiệm, tỷ lệ những người được tiêm mũi Pfizer tăng cường mắc COVID-19 có triệu chứng thấp hơn nhiều trong thời gian.
Từ một tuần cho đến 2 tháng sau khi tiêm mũi tăng cường so với những người chỉ tiêm mũi tăng cường giả dược.
Kết quả có thể tương tự với mũi tiêm Moderna tăng cường.
Đối với vaccine Johnson Johnson, các nhà nghiên cứu cho hay khi tiêm nhắc lại vào thời điểm 6 tháng sau mũi tiêm duy nhất.
Mức độ kháng thể tăng gấp 9 lần một tuần sau đó.
Các mức kháng thể đó tiếp tục tăng lên cao gấp 12 lần sau một tháng tiêm nhắc lại.
Tiếp tục với những tin tức về dịch bệnh trên thế giới.
Làn sóng Omicron trong những ngày qua đã thực sự trở thành cơn sóng thần.
Gây ra hậu quả nghiêm trọng về mọi mặt trong đời sống của người dân Mỹ.
Khi người dân Mỹ vẫn đang trải qua kỳ nghỉ lễ được coi là dài và lớn nhất trong năm là Giáng sinh và đón năm mới 2022.
Với những chuyến du lịch, thăm người thân đã được lên kế hoạch từ trước.
Thì virus SARS-CoV-2, đặc biệt là biến thể Omicron vẫn len lỏi vào từng khu phố, từng gia đình và đe dọa sự an toàn của mọi người.
Đáng quan ngại hơn, làn sóng Omicron trong những ngày qua đã thực sự trở thành cơn sóng thần.
Gây ra hậu quả nghiêm trọng về mọi mặt trong đời sống của người dân Mỹ.
Cơn sóng thần Omicron đã lên tới đỉnh điểm vào ngày 3 tháng 1 tại Mỹ với một kỷ lục buồn, hơn 1 triệu ca mắc mới.
Số ca mắc theo ngày cao chưa từng có không chỉ ở Mỹ mà cả thế giới.
Thậm chí con số này được các hãng truyền thông Mỹ đánh giá là chưa đầy đủ, bởi nhiều người tự xét nghiệm tại nhà và không báo cáo kết quả cho chính quyền.
Con số 1.080.211 ca mắc mới được Đại học Johns Hopkins đưa ra cũng cao hơn gấp đôi so với số ca mắc mới ghi nhận theo ngày.
Tại bất kỳ quốc gia và vùng lãnh thổ nào khác ở bất kỳ thời điểm nào kể từ khi đại dịch bùng phát cách đây 2 năm.
Đây là kỷ lục không mong muốn và là một dấu hiệu cho thấy chính quyền của Tổng thống Joe Biden còn nhiều việc phải làm trong cuộc chiến chống.
ngoài ra chính quyền của tổng thống joe biden cho thấy chính quyền của tổng thống joe biden vẫn còn nhiều việc phải làm trong cuộc chiến đấu này
Đang gia tăng tốc độ càn quét nước Mỹ trong thời gian gần đây và nhiều khả năng sẽ tiếp diễn trong thời gian tới.
Theo dự báo của giới chuyên gia, nhưng bức tranh Covid-19 tại Mỹ vẫn còn có nhiều điểm sáng và mang lại những tín hiệu khả quan trong bối cảnh.
Chiến dịch tiêm chủng tại Mỹ vẫn không ngừng được đẩy mạnh và Mỹ lại ngày càng tiến gần mục tiêu miễn dịch cộng đồng.
Ngoài ra, với những biện pháp quyết liệt của chính quyền Tổng thống Biden cũng như là những bằng chứng khoa học cho thấy.
Người dân có thể sống chung an toàn với biến chủng này nếu được tiêm phòng đầy đủ và thực hiện nghiêm túc hướng dẫn về phòng chống dịch.
Tình hình nhiều khả năng sẽ được cải thiện tại Mỹ cũng như hầu hết các nước trên thế giới.
Mới đây, một tàu du lịch ở Hồng Kông, Trung Quốc đã phải quay về khi đang ra khơi vì có hành khách liên quan tới biến chủng Omicron mới.
Hàng nghìn khách đã bị giữ lại trên một con tàu du lịch ở Hồng Kông để xét nghiệm COVID-19.
Sau khi cơ quan y tế tại đây cho biết có 9 hành khách liên quan đến biến chủng Omicron, AP đưa tin.
Các nhà chức trách Hồng Kông đã buộc con tàu du lịch mang tên là Spectrum of the Seas của công ty du lịch Royal Caribbean.
Quay trở lại sớm hơn một ngày so với lịch trình của nó vì có hành khách liên quan đến một cụm lây nhiễm SARS-CoV-2.
Theo tuyên bố của cơ quan chức năng.
Con tàu ra khơi vào ngày 2 tháng 1 trên một chuyến du ngoạn đến hư không, được lệnh quay trở lại sau khi 9 hành khách được xác định.
Là đã tiếp xúc gần với một bệnh nhân liên quan đến biến chủng Omicron mới.
Con tàu đã quay trở lại Hồng Kông vào sáng mùng 5 tháng 1 và hành khách được giữ trên tàu trong khi chờ xét nghiệm COVID-19.
Đại diện của Royal Caribbean cho biết trong một thông báo rằng chính vị khách đã được cách ly ngay lập tức.
Và tất cả đều có kết quả xét nghiệm âm tính, đồng thời công ty đang hợp tác chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Để tuân thủ các chính sách và quy định về phòng chống dịch bệnh.
Royal Caribbean cho biết.
Những hành khách đi trên con tàu bị ảnh hưởng sẽ được hoàn lại 25% tiền vé tàu.
Chuyến ra khơi vào hôm 6 tháng 1 của con tàu cũng sẽ bị hủy do thủy thủ đoàn phải đi xét nghiệm bắt buộc.
Và những hành khách trong chuyến đi này cũng sẽ được hoàn lại toàn bộ tiền vé.
Khi các nước trên thế giới vẫn đang phải vật lộn với sự lây lan nhanh chóng của biến chủng Omicron.
Ca nhiễm Flurona mắc cùng lúc cả cúm mùa và COVID-19.
Được phát hiện gần đây ở Israel làm dấy lên câu hỏi về việc nhiễm.
Đồng thời hai loại virus ảnh hưởng như thế nào đến sức khỏe?
Ca nhiễm Flurona đầu tiên ở Israel là một người phụ nữ mang thai ngoài 30 tuổi và chưa tiêm vaccine.
Vào hôm 30 tháng 12 năm 2021, cô đã xuất viện trong tình trạng sức khỏe tốt.
Bệnh viện ở Beilinson ở Petah Tikva, Israel cho biết trong một thông báo, CNN đưa tin vào hôm 4 tháng 1.
Đây là sản phụ đầu tiên được chẩn đoán nhiễm đồng thời virus cúm mùa và virus.

bệnh viện ở berlinson cho biết trong một thông báo cnn đưa tin vào hôm bốn tháng một
Chúng tôi đã điều trị cho bệnh nhân bằng cách kết hợp thuốc nhắm vào cả hai loại virus.
Armand Wisnitzer, giám đốc bộ phận chăm sóc sức khỏe phụ nữ tại bệnh viện Beilinson cho biết trong bản thông cáo.
Chúng tôi đang chứng kiến ngày càng có nhiều sản phụ mắc cúm mùa.
Bên cạnh đó là các trường hợp nhiễm virus corona.
Chủ yếu xảy ra ở những phụ nữ chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 và cúm, ông Wisnitzer cho biết thêm.
Đây chắc chắn là một khoảng thời gian đầy thách thức khi ngoài Covid-19.
Chúng tôi còn phải đương đầu thêm với ngày càng nhiều ca mắc cúm.
Flurona là thuật ngữ dùng để chỉ mô tả tình trạng đồng thời mắc bệnh COVID-19 và cúm mùa.
Nadav Davidovich, giám đốc trường y tế công cộng tại Đại học Ben Gurion ở Israel.
Nói với CNN vào hôm 4 tháng 1 rằng, vì hiện nay cả virus cúm và virus gây bệnh COVID-19 đều hoạt động mạnh.
Và sẽ có những trường hợp nhiễm đồng thời cả hai.
Tôi không nghĩ tình huống này sẽ trở nên phổ biến, nhưng đó là điều cần xem xét, ông Davidovich nói thêm.
Các biện pháp phong tỏa và đeo khẩu trang đã giúp hạn chế sự lây lan của virus cúm trong thời kỳ đầu của đại dịch COVID-19.
Nhưng khi xã hội dần mở cửa để quay trở lại trạng thái bình thường, các ca cúm dự kiến gia tăng.
Ông Davidovich nói rằng.
Những người không có bệnh nền và đã tiêm vaccine phòng cúm và COVID-19 sẽ không còn bị ảnh hưởng lớn nếu bị cả hai loại virus tấn công.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, cúm mùa và COVID-19 đều là bệnh về đường hô hấp và có thể gây ra các triệu chứng tương tự sau.
Chẳng hạn như ho, sổ mũi, đau họng, sốt, nhức đầu và mệt mỏi.
Hai bên đều lây qua các giọt bắn được phát tán khi người nhiễm virus ho, hắt hơi hoặc hít thở.
Bị nhiễm Covid-19 và cúm cùng một lúc có.
Thể là thảm họa đối với hệ miễn dịch.
Tiến sĩ Adrian Burrowitz, công tác tại Đại học Central Florida, cho CNN biết vào hồi tháng 9 năm 2021.
Tôi tin rằng sẽ có trường hợp nhiễm đồng thời cả virus cúm và virus corona.
Và tôi cũng tin rằng điều đó sẽ khiến tỷ lệ tử vong cao hơn, ông Burowitz nói vào thời điểm được phỏng vấn.
Ông Davidovich cho biết không có đủ dữ liệu để khẳng định tỷ lệ nhập viện đối với những người bị mắc cả cúm và COVID-19 cao hơn.
Hay thấp hơn.
So với nếu chỉ nhiễm một trong hai loại virus.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.